Thưa quý vị, liên quan tới vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm.
Ngày hôm qua 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 đối tượng.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới gồm 5 trung tâm bị can.
Gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện.
Nhằm thu lợi bất chính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Theo dự kiến vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Đình.
Cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai và bị cáo Đinh Quốc Thái, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế.
Gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và bị cáo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cũng xét xử 31 bị cáo khác về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày, xét xử cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ thông tin tới quý vị về diễn biến đáng chú ý của phiên tòa này trong các bản tin tiếp theo.
Bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La về Bắc Ninh tiêu thụ vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Cụ thể, ngày 16 tháng 12.
Tại phường Võ Cường, công an thành phố Bắc Ninh bắt quả tang Lò Thị Hoa và con trai Quảng Văn Anh.
Cùng ở tỉnh Sơn La đang tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần 188 gram ma túy tổng hợp.
Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc Ninh bán lại cho Nguyễn Bá Thịnh ở huyện Yên Phong.
Khám xét nơi ở của Thịnh thu giữ gần 12 gram heroin và hơn 27 gram ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Nguyễn Trọng Hùng ở thành phố Bắc Ninh là người đi nhận ma túy cùng với Thịnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai ngày hôm qua đã triệt phá thành công đường dây ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng cùng 4 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Nghề và Lù Văn Mến cùng trú tại tỉnh Lào Cai.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng chống trả quyết liệt, phóng xe đâm vào xe máy của lực lượng chức năng hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Nghề và Mến khai nhận 4.000 viên ma túy trên mua tại Điện Biên để đem về Bảo Yên.
Cất giấu, sau đó mang lên Lào Cai tìm nơi tiêu thụ.
Một tụ điểm đánh bạc với gần 40 đối tượng tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Phước Hậu triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ nhiều dụng cụ dùng để đá gà cùng khoảng 230 triệu đồng.
Được biết, điểm đánh bạc trên rất khó tiếp cận do có nhiều đối tượng cảnh giới.
Tham gia đánh bạc có nhiều đối tượng từ các huyện Long Hồ, Vũng Liêm, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long.
Và các tỉnh lân cận với mỗi lần cá cược 500.000 đồng.
Đêm qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại ngôi nhà 5 tầng kinh doanh vàng mã.
Ở phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã được điều động đến hiện trường. Do ngôi nhà bị cháy nằm trong ngõ nhỏ kinh doanh vàng mã.
Khói đen bốc lên dày đặc nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Đến hơn giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên vì trong nhà chứa nhiều hàng hóa vật liệu xốp nên ngọn lửa vẫn còn âm ỉ.
Thời điểm vụ cháy xảy ra trong nhà không có người nên không xảy ra thương vong.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Đồng thời phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang lấy lời khai của Trần Hồng Phát.
Quê thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Phát là nghi phạm khống chế bé trai 4 tuổi ở phường Phú Thọ Hòa.
quận Tân Phú, tp hcm để cướp chiếc vòng vàng.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 10 giờ sáng ngày 18 tháng.
Mười hai, Phát chạy xe máy trên đường Trần Văn Cẩn, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Thì thấy bé trai 4 tuổi đang chơi cùng với một nhóm bạn.
Phát hiện trên tay của bé trai đeo vòng vàng.
Người này áp sát kéo nạn nhân lại gần để khống chế.
Rồi cướp lấy chiếc vòng vàng trên tay của đứa trẻ.
Sau một ngày truy xét, cảnh sát phát hiện Phát đang chạy xe máy ở quận Bình Tân.
Nên khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Phát khai do nghiện ma túy và thiếu tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của bé trai.
Sau khi gây án, nghi phạm đem chiếc vòng vàng đi bán được hơn 1 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp trên, cơ quan điều tra xác định Phát còn chiếm đoạt một chiếc điện thoại di động.
Của một bé gái 7 tuổi tại một quán cà phê trên đường Khuông Việt, phường Phú Trung vào ngày 5 tháng 12.
Một cháu bé 5 tuổi bị rơi xuống hố cọc ép bê tông công trường thi công.
Tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cứu nạn thành công.
Vào chiều ngày 19 tháng 12, cháu bé bị rơi xuống hố cọc ép bê tông sâu khoảng 15 mét.
Tại công trường khu đô thị Thăng Long Hôm Hiệp Phước, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Sau hơn 20 phút trấn an tinh thần cháu bé.
Sử dụng các thiết bị cứu nạn cứu hộ chuyên dùng, lực lượng cứu hộ đã đưa được bé lên mặt đất.
Nạn nhân đã được sơ cấp cứu tại chỗ và đưa đến trung tâm y tế để theo dõi.
Đến nay, sức khỏe cháu ổn định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lưu, trú tại thành phố Vĩnh Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lưu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để làm tài sản đảm bảo.
Vay của một người quen số tiền 1 tỷ đồng.
Khi thông tin sổ đỏ giả đều do Lưu tự nghĩ ra.
Khi đối tượng đến văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng để vay tiền.
Thì bị cán bộ công chứng phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã lập biên bản bắt quả tang sự việc.
Thu giữ các đồ vật, tài liệu liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giam Nguyễn Hữu Dương.
Chú huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Vũ Hoàng Tuấn, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thạch Thị Kim Nhung, chú thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó, Công an tỉnh Trà Vinh phát hiện Nguyễn Hữu Dương bế một trẻ sơ sinh khoảng 50 ngày tuổi.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đã đưa về cơ quan công an làm việc. Dương khai nhận kết nối với Nhung qua mạng xã hội.
Và được Nhung đặt vấn đề muốn cho một trẻ sơ sinh làm con nuôi với giá 20 triệu đồng.
Trưa ngày 4 tháng 12, Dương đến thành phố Trà Vinh gặp Nhung và Tuấn là chồng hờ của Nhung.
Tại đây, Nhung giao bé 50 ngày tuổi là con ruột của mình cho Dương và nhận 18 triệu đồng.
Sau đó Dương đưa em bé đi với ý định bán cho người khác thì bị phát hiện.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Cùng với trạng thái thời tiết hanh khô thì việc các doanh nghiệp tiểu thương tích trữ hàng hóa.
Để phục vụ người dân trong cao điểm Tết, khiến cho nguy cơ cháy nổ càng tăng cao.
Và để lại những thiệt hại nặng nề nếu như không may xảy ra cháy nổ.
Theo thống kê từ Bộ Công an thì năm 2022, tuy số vụ cháy đã giảm 25.
Song số người chết đã tăng 22,09% với nhiều vụ cháy lớn gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Quý vị hãy cùng theo dõi những hình ảnh được phóng viên chúng tôi ghi nhận.
Ngay sau đây để cùng rút ra bài học cảnh giác.
Phòng cháy thì vẫn luôn tốt hơn là chữa cháy để mỗi gia đình đều được đón Tết trọn vẹn.
Chợ đầu mối Long Biên, địa bàn quận Ba Đình, Hà Nội với 1.200 gian hàng.
Hoạt động buôn bán kinh doanh tấp nập 24 trên 24 giờ.
Tình trạng chung của các chợ hiện nay đó là hệ thống điện xuống cấp hư hỏng.
Trong khi đó, các tiểu thương trong quá trình hoạt động phát sinh các nhu cầu về sử dụng điện.
Nên đã đấu nối, câu móc tràn lan.
Vật liệu dễ cháy bên trong chợ là rất nhiều thùng cắt tông, thùng xốp.
Vải bạt xếp tràn lan, nguy cơ bắt lửa từ sự cố chập cháy hệ thống điện là rất lớn.
Vẫn như thường niên thì cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, tất cả các chợ, trung tâm thương mại.
Và các hộ kinh doanh gia đình có kinh doanh tạp hóa.
Có cái hiện tượng là tích trữ hàng hóa để phục vụ vào Tết.
Cùng với nó thì có nguy cơ xảy ra cháy nổ tăng cao trong thời gian dịp cuối năm.
Và đặc biệt đối với khu vực chợ thì cái nguy cơ xảy cháy thường tập trung vào cái hệ thống điện.
Và cái nội dung này là chúng tôi kiểm tra và nhắc nhở thường xuyên.
Bên cạnh đó thì còn có cái việc sử dụng ngọn lửa trần không theo quy định.
Diễn ra thường xuyên như hút thuốc.
Thắp hương thờ cúng này, hoặc là sử dụng các cái bếp than tổ ong để phục vụ các cái dịch vụ nhỏ lẻ trong khu vực chợ.
Trong đợt kiểm tra tổng ra soát an toàn về phòng cháy chữa cháy vừa qua.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình.
Đã chỉ ra những điểm còn bất cập tồn tại tại khu chợ đầu mối Long Biên.
Và yêu cầu ban quản lý chợ có phương án khắc phục.
Đồng thời cần kiên quyết xử lý với các hộ kinh doanh không đáp ứng các yêu cầu đảm bảo an toàn cháy nổ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy hiện nay thì ban quản lý chợ luôn luôn là nhận thức.
Cái nguy cơ về tiềm ẩn rất cao. Do vậy là ban quản lý chợ luôn luôn tăng cường lực lượng.
Để phòng 3K trật tự 24/24 để đảm bảo về công tác phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là hệ thống camera khắp quanh chợ và đặc biệt là hiện nay là đối với các kiosk.
Ở trong hộ kinh doanh là ban quản lý chợ yêu cầu là nghiêm cấm.
Là không có thờ cúng hoặc đốt nhang trong các kiosk.
Các khu chợ khác cũng bị chập cháy nổ là thiệt hại cho bà con nhiều.
Nên là mình phải có ý thức hơn.
Phát thường xuyên là sáng, trưa rồi tối, hàng về hàng đến là đều được ban quản lý tuyên truyền hết đầy đủ ạ.
Mới đây nhất, vào ngày 10 tháng 11 vừa qua, đã xảy ra vụ cháy chợ Tân Lập, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ cháy này, hỏa hoạn đã thiêu dụi nhiều gian hàng chứa hàng hóa.
Bà con tiểu thương vừa nhập về để bán trong dịp Tết sắp tới.
Đây chính là hội.
Chuông cảnh báo đắt giá đối với các ban quản lý chợ.
Bà con tiểu thương trong việc nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi có một lời khuyến cáo với tất cả các ban quản lý chợ là chúng ta hãy cương quyết.
Ngoài việc tuyên truyền phải cương quyết xử lý các hộ tiểu thương không chấp hành quy định.
Và các nội dung hướng dẫn khuyến cáo của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Về phía các tiểu thương thì chúng ta nên chủ động tìm hiểu các quy định.
Thứ hai nữa là phải chấp hành các ý kiến hướng dẫn.
Của lực lượng chức năng, bởi vì ngoài cái việc đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Cho tổng thể chung cả chợ thì chúng ta còn phải chấp hành để giữ cái tính mạng và tài sản của cá nhân.
Trước yêu cầu đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với loại hình chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Công an các đơn vị địa phương đã ban hành kế hoạch cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong đó chỉ đạo các đơn vị chức năng đẩy mạnh công tác kiểm tra và xử lý nghiêm vi phạm.
Về phòng cháy chữa cháy đối với loại hình này.
Tuy nhiên, giải pháp mấu chốt vẫn là làm tốt công tác phòng ngừa, xuất phát từ chính ý thức của mỗi hộ kinh doanh.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, thời tiết trở lạnh khiến cho số ca mắc sốt xuất huyết ở Hà Nội.
Tiếp tục giảm so với tuần trước, thế nhưng vẫn ở mức cao. Đặc biệt trong tuần qua, thủ đô Hà Nội.
Đã ghi nhận thêm 2 ca tử vong do căn bệnh này.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua,
Từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 16 tháng 12, số ca mắc sốt xuất huyết tại thủ đô Hà Nội tiếp tục giảm so với tuần trước.
Thời tiết trở lạnh, điều kiện để muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết sinh sôi đã kém phát triển đi.
Thế nhưng trong tuần qua thì Hà Nội vẫn ghi nhận 1.165 ca mắc, trong đó có 2 ca tử vong tại Đan Phượng và Thường Tín.
Tuy sốt xuất huyết sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới, nhưng ngành y tế Hà Nội vẫn khuyến cáo người dân.
Không được chủ quan thực hiện các biện pháp phòng bệnh, đặc biệt là tiếp tục duy trì các đội đáp ứng nhanh.
Và thường trực phòng chống dịch bệnh, đảm bảo sẵn sàng đáp ứng kịp thời các tình huống dịch bệnh xảy ra.